Bộ Y tế cho biết là 8 chuyến bay nội địa và quốc tế đến Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh từ ngày 4 tháng 3 đến ngày 15 tháng 3 đã xác định được các hành khách dương tính.
Do đó tất cả những hành khách từng đi trên các chuyến bay này thì cần liên hệ ngay.
Với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật các tỉnh, thành phố để được hướng dẫn theo dõi sức khỏe.
Chuyến bay gồm VZ826 của Vietjet Air từ Malaysia đến thành phố Hồ Chí Minh ngày 4 tháng 3.
TK 162 của Turkish Airlines đến từ Istanbul đến thành phố Hồ Chí Minh ngày 8 tháng 3.
QH1521 của Bamboo Airways từ thành phố Hồ Chí Minh đến Phú Quốc ngày 9 tháng 3.
QR970 của Qatar Airways từ Doha đến thành phố Hồ Chí Minh ngày 10 tháng 3.
Su 290 Aeroflot từ Moscow đến Hà Nội ngày 13 tháng 3.
QH1524 của Bamboo Airways từ Phú Quốc đến thành phố Hồ Chí Minh ngày 13 tháng 3.
Của Singapore Airlines từ Singapore đến Nội Bài ngày 15 tháng 3.
TG564 của Thai Airways từ Bangkok, Thái Lan về Nội Bài ngày 15 tháng 3.
Các đại lý bán vé cho các hành khách trên có trách nhiệm thông báo cho hành khách đã mua vé bay.
Trên các chuyến bay này, trong đó riêng bệnh nhân thứ 54 quốc tịch Latvia đã bay trên 3 chuyến bay.
Gồm TK 162, QH 1521 và QH 1524. Chuyến VZ 826 được xác định có hành khách dương tính là bệnh nhân.
Thứ 61 của Việt Nam. Chuyến bay QR970 có bệnh nhân người Séc.
Tuổi dương tính với COVID-19, là bệnh nhân thứ 53 tại Việt Nam.